khai thác cát của ba tàu trên không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác

Cát của ba tàu trên không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác. Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam đã tiến hành tạm giữ các tang vật, phương tiện vi phạm và củng cố hồ sơ để xử lý.